Chỉ thị 02 về đẩy mạnh thực hiện chủ trương tinh giản biên chế vừa được Thủ tướng ban hành nêu rõ.
Từ nay đến năm 2021, mỗi năm các bộ ngành địa phương thực hiện giảm từ 1,5 đến 2% biên chế công chức, biên chế sự nghiệp được giao năm 2015.
Để đẩy mạnh thực hiện chủ trương tinh giản biên chế, Thủ tướng Chính phủ chỉ thị Bộ trưởng, Thủ trưởng cơ quan ngang bộ.
Thủ trưởng cơ quan thuộc Chính phủ và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tập trung thực hiện nhiệm vụ tăng cường công tác tuyên truyền về chủ trương tinh giản biên chế.
Chỉ thị nêu rõ, từ nay đến năm 2021, mỗi năm bộ ngành, địa phương thực hiện giảm 1,5 đến 2% biên chế công chức, biên chế sự nghiệp được giao năm 2015.
Các bộ ngành địa phương chưa giảm được biên chế sự nghiệp năm 2016 so với biên chế được giao năm 2015.
Thì năm 2017 phải giảm tối thiểu 3% của biên chế được giao năm 2015.
Đối với các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành chưa xây dựng đề án tinh giản biên chế thì phải khẩn trương xây dựng, phê duyệt đề án tinh giản biên chế và kế hoạch tinh giản biên chế từ nay đến năm 2021 và của từng năm, trong đó phải xác định rõ tỷ lệ tinh giản biên chế.